Tiếp tục là các tin tức về an ninh trật tự.
Lái xe ô tô đuổi theo và lao xe làm tử vong hai người, bị thương một người.
Trần Xuân Hải, chú tại huyện Hoài Ân, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định tiếp tục điều tra về tội giết người.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 3 tháng 8, Trần Xuân Hải đã lái xe ô tô đuổi theo và tông vào xe máy.
Trên xe có ba người gồm Võ Phan Hoài Bảo, Nguyễn Quốc Việt và Ngô Quang Linh cùng chú tại huyện Hoài Ân.
Khi biết được nhóm này đến nhà vợ của mình tại xã Ân Thạnh để giải quyết mâu thuẫn nợ nần.
Hậu quả vụ việc trên khiến Bảo tử vong tại chỗ, Việt tử vong tại trung tâm y tế huyện Hoài Ân, còn Linh bị thương.
Và theo điều tra ban đầu, mâu thuẫn xảy ra bắt nguồn từ việc Võ Phan Hoài Bảo nợ tiền của vợ Trần Xuân Hải 900.000 đồng.
Vợ của Hải đã nhiều lần đòi nợ nhưng Bảo không trả. Sau đó một người giúp việc của gia đình vợ Hải đã đăng lên Facebook về việc này.
Bực tức về sự việc trên, Bảo đã rủ Việt và Linh mang theo hai con dao độ chế đến nhà vợ của Hải để nói chuyện và xảy ra vụ việc trên.